Ngày 13 tháng 6 tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, Bộ Công an đã tổ chức khai mạc hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân lần thứ 5 năm 2019, vòng loại bảng thi số 8.
Tham dự hội thi có gần 500 cán bộ chiến sĩ đến từ lực lượng công an 8 tỉnh, thành phố khu vực duyên hải miền Trung.
Đây là một trong những hoạt động hướng tới kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân và 15 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân được tổ chức nhằm biểu dương lực lượng, đánh giá đúng kết quả, chất lượng công tác tập huấn điều lệnh, huấn luyện quân sự, võ thuật trong toàn lực lượng Công an Nhân dân.
Giúp cán bộ chiến sĩ kịp thời nắm bắt, cập nhật những quy định mới có liên quan đến công tác điều lệnh, quân sự, võ thuật để thúc đẩy phong trào thi đua rèn luyện thân thể, bản lĩnh.
Nâng cao sức mạnh của cán bộ chiến sĩ, phục vụ có hiệu quả công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thực hiện tốt nhiệm vụ chính trị được giao, Hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân lần thứ 5 năm 2019 được tổ chức thành hai vòng thi, vòng loại và vòng chung kết với sự tham gia của 87 đội thi, hơn 4.100 cán bộ chiến sĩ.